Ngày hôm nay, Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã có kết quả điều tra ban đầu, xác định danh tính hai nghi phạm trong vụ đốt pháo làm loạn tại sân vận động Hàng Đẫy hôm 11 tháng 9 đã khiến cho hai người bị thương, trong đó gồm một nữ cổ động viên và một cảnh sát cơ động.
Đó là đối tượng Vũ Trung Trực sinh năm 1984 và Trần Đắc Trương sinh năm 2001 cùng quê tại tỉnh Nam Định.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an quận Đống Đa đã làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của hai đối tượng này.
Vũ Trung Trực có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 9, Trực mang hai quả pháo dù, 18 quả pháo sáng mua qua mạng đi Hà Nội để cổ vũ trận bóng đá giữa câu lạc bộ Hà Nội và câu lạc bộ Nam Định.
Khi tập trung tại Nam Định, Trực cho ba người khác ba quả pháo sáng và bán cho một người sáu quả pháo sáng.
Trên đường đi, Trực đốt một số pháo sáng, giữ lại hai quả pháo dù và bốn pháo sáng giấu vào loa thùng để mang vào sân Hàng Đẫy.
Đến phút thứ 55 của.
Trận đấu, Trực đốt pháo dù nhưng sợ pháo bắn lên trần nên Trực đã hướng pháo dù bay thẳng sang phía khán đài A.
Khi biết pháo bắn trúng người khác, Trực liền lẩn trốn.
Còn đối tượng Trần Đắc Trương có hành vi chống người thi hành công vụ.
Cũng vào tối ngày 11 tháng 9, phút thứ 72 của trận đấu, khi thấy một số cổ động viên Nam Định đang cản trở dùng tay chân đánh một chiến sĩ cảnh sát cơ động ở khu vực lối ra vào cửa số 13, khán đài B.
Trương tiến lại gần và dùng chân đạp vào người chiến sĩ cảnh sát.
Cơ động và bỏ đi.
Hiện công an quận Đống Đa đang tiếp tục xác định truy bắt các đối tượng liên quan để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau vụ cháu bé bị bỏ quên trên xe tại trường Gateway ở thành phố Hà Nội đã tử vong, lại có thêm một trường hợp nữa bị bỏ quên trên xe tại tỉnh Bắc Ninh.
Và rất may mắn thì cháu bé này đã được cấp cứu kịp thời qua cơn nguy kịch.
Vào trưa ngày hôm nay, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình sức khỏe bệnh nhi này và hiện cháu đang được.
Điều trị tại khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương. Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết đêm ngày 13 tháng 9, bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhi là bé trai 3 tuổi vào viện cấp cứu trong tình trạng lơ mơ, sốt hơn 38 độ C.
Suy hô hấp được chuyển lên từ Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Theo người nhà bệnh nhi, bé trai là học sinh một trường mầm non ở huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Bị bỏ quên trên xe ô tô.
Đưa đón ngày 13 tháng 9, sau gần 7 tiếng đồng hồ mới được phát hiện.
Qua khai thác bố thì thấy rằng là khi đứa trẻ tiếp xúc với con ở bệnh viện huyện thì tình trạng đứa trẻ đã hôn mê.
Gia đình gọi hỏi thì đứa trẻ cũng không có đáp ứng.
Sau khi được lên bệnh viện đa khoa tỉnh Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh, được các bác sĩ ở đó cấp cứu và cũng đã có trao đổi tham vấn với chúng tôi thì.
Đứa trẻ đã được các cái xử lý các cái.
Cấp cứu ban đầu theo tôi nghĩ cũng rất là tốt.
Và khi tình trạng đứa trẻ ổn định, tương đối ổn định về các cái chức năng sống thì được chuyển đến khoa điều trị tích cực nội Bệnh viện Nhi Trung ương.
Với biểu hiện rối loạn đông máu, suy thận, tiêu cơ vân, cháu được chẩn đoán là sốc nhiệt và điều trị theo phác đồ.
Qua 2 ngày điều trị, hiện tại cháu tỉnh táo, tiếp xúc tốt, đang được điều trị viêm phổi bằng kháng sinh, đang dần hồi phục.
Hình ảnh chụp CT không thấy các tổn thương thần kinh khu trú.
Của chúng tôi lúc đó là chẩn đoán một cái sốc nhiệt thế và đã được thăm dò, tiếp cận điều trị thế và theo dõi bệnh nhi.
Và cái tình trạng đến buổi sáng ngày hôm nay thì là cháu nó đã tỉnh táo, tiếp xúc tốt với cha mẹ và chức năng các cơ quan đang dần ổn định.
Và hy vọng rằng trong 1-2 ngày tới thì bệnh nhi có thể sẽ cho được cho ra viện.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức cuộc họp khẩn chỉ đạo các ngành chức năng của huyện.
Tập trung làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh cũng đã vào cuộc điều tra.
Hiện Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã đình chỉ hoạt động của nhóm trẻ tư thục Đồ Rê Mí.
Nơi có bé 3 tuổi bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật thông tin từ trường quay phía Nam với nhịp sống 24/7.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị và các bạn, trước lo ngại về việc nhiễm virus gây bệnh dại, ký sinh trùng sang người.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh đã khuyên người dân không nên ăn thịt chó, mặc dù pháp luật không cấm điều này.
Thịt chó không được đưa vào danh mục vật nuôi giết thịt làm thực phẩm cho con người.
Pháp luật hiện nay tuy không cấm người dân ăn động vật nuôi, tuy nhiên trên thực tế, việc giết mổ chó vẫn công khai.
Đặc biệt nhiều cơ sở bán thịt chó chưa qua kiểm dịch, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với sức khỏe con người.
Đặc biệt là virus gây bệnh dại, nhiễm ký sinh trùng.
Nguy hiểm hơn là trứng và ấu trùng không phát triển thành giun trong ruột, từ đó ký sinh trùng xâm nhập vào gan phổi.
Thậm chí có thể tấn công não và mắt, hoặc nhiễm hóa chất tồn dư trong thịt chó, đặc biệt là các hóa chất dùng để đánh bả chó.
Những hóa chất này thường rất độc và có thể gây chết người.
Từ trước đến nay, nhiều tổ chức cá nhân đã lên tiếng kêu gọi người dân nói không với thịt chó.
Chó là bạn không phải thức ăn, đặc biệt đây là loại động vật nuôi gần gũi với cuộc sống con người.
Dù còn gần 5 tháng nữa mới tới thời điểm Tết Canh Tý 2020, nhưng các hãng bay Việt Nam đã sớm mở bán vé máy bay dịp này.
Để giành thị phần mùa cao điểm.
Cụ thể, từ ngày 9 tháng 1 năm 2020 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020, tức 15 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng.
Pacific, Vasco sẽ cung ứng tổng cộng gần 2 triệu ghế trên toàn mạng nội địa, tăng hơn 250.000 chỗ.
Tương đương 1,1 ngàn chuyến bay so với cùng kỳ.
Trong đó Vietnam Airlines và Vasco sẽ cung ứng gần 1,4 triệu ghế, tương đương 7.600 chuyến bay.
Jetstar Pacific cũng bán tổng cộng gần 600.000 ghế với hơn 3.000 chuyến bay.
Cao hơn so với dịp Tết năm 2019 khoảng 6,8 triệu đồng.
Với các đường bay từ Sài Gòn đi các tỉnh thành miền Trung như Huế, Đà Nẵng hay Chu Lai.
Giá vé Tết khứ hồi phổ biến ở mức gần 5 triệu đồng.
Còn những đường bay từ Sài Gòn đi các tỉnh Tây Nguyên như Pleiku hay Buôn Mê Thuột, giá vé Tết khứ hồi khoảng 3,8 triệu đồng.
Đây là giá đã gồm thuế phí.
Kính thưa quý vị, năm học 2019-2020 là năm học đầu tiên mà ngành giáo dục thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kế hoạch.
Nói không với túi ni lông và rác thải nhựa.
Nhiều trường học trên địa bàn thành phố đã có các hoạt động tuyên truyền, kêu gọi và khuyến khích học sinh, phụ huynh, giáo viên cùng tham gia.
Trong năm học này, chiến dịch xanh là hoạt động xuyên suốt diễn ra tại trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1, tp hcm.
Trong chiến dịch, học sinh được học về cách thức phân loại rác, khuyến khích sử dụng vật dụng thân thiện với môi trường.
Bắt đầu từ việc nói không với túi ni lông.
Riêng học sinh khối 1 của trường, các em chưa đọc được chữ nên sẽ phân loại rác bỏ vào các thùng rác có màu sắc khác nhau.
Và nhà trường cũng khuyến khích học sinh mang theo.
Bình nước riêng thay vì sử dụng nước uống đóng chai. Hồi trước thì con lấy chai nhựa để con uống nước, nhưng bây giờ con đã dùng cái bình cá nhân của con.
Chứ con không có dùng những cái chai nhựa đó nữa.
Nó sẽ vệ sinh hơn và con không có làm ô nhiễm môi trường. Dạ.
Rác tái chế là dục mấy cái chai nhựa vào rác tái chế, bảo vệ môi trường cho môi trường sạch sẽ.
Và con sẽ uống nước ở trường và xài chai nhựa là không tốt.
Bên cạnh hoạt động trên, nhà trường còn hiện thực hóa chiến dịch xanh bằng cách trồng cây xanh.
Không dùng chai nhựa đựng nước sử dụng một lần trong các cuộc họp.
Và khuyến khích toàn bộ giáo viên, nhân viên trong trường chuyển đổi thói quen mua thức ăn đựng trong hộp xốp.
Hộp nhựa sang các hộp sử dụng lâu dài.
Đồng thời khuyến khích vận động học sinh, phụ huynh học sinh thực hiện theo tinh thần của nhà trường.
Trong bất kỳ những cái giờ giải lao của học sinh.
Thì nhân viên trực tuần sẽ nhắc nhở cái việc mà thực hiện đúng cái việc.
Bỏ rác đúng nơi quy định.
Những cái tiết mà sinh hoạt tập thể hoặc là những cái bài học khác.
Mà có liên quan đến rác thải thì cũng lồng ghép tích hợp vào đó.
Đối với nhà trường thì những cái buổi chào cờ đầu tuần hoặc là những cái buổi lễ hội.
Thì cũng phải thường xuyên đưa cái việc mà nhắc nhở không sử dụng rác thải nhựa luôn.
Rồi ngoài ra thì còn khuyến khích bằng cách là sẽ có những cái tiêu chí.
Về thi đua khen thưởng đối với những cái cá nhân hoặc là tập thể lớp thực hiện tốt.
Không phải ngẫu nhiên nhiều trường học trên địa bàn tp hcm.
Lại chọn tổ chức các hoạt động nói không với rác thải nhựa.
Việc này nhằm mục đích giúp học sinh tập làm quen với thói quen mới.
Trước khi đưa nội dung này vào nội quy nhà trường cũng như phong trào thi đua trong năm học.
Từ đó xây dựng ý thức cho học sinh từ chỗ bỏ rác đúng nơi quy định.
Phân loại rác ngay tại nguồn, cách hạn chế các vật dụng nhựa dùng một lần.
Đến trồng cây tạo cảnh quan, cải thiện môi trường sống.
Sáng nay, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể.
Lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh trưởng ban thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn.
Tháng 9 năm 1889, 19 tháng 9 năm 2000.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên.
Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng nhiều đồng chí lão thành cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và đại diện gia đình cụ Bùi Bằng Đoàn.
Tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đọc diễn văn ôn lại cuộc đời.
Và sự nghiệp của trưởng ban thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn.
Chí sĩ yêu nước Bùi Bằng Đoàn vốn xuất thân là một vị quan thượng thư trong bộ máy của triều đình phong kiến nhà Nguyễn.
Đã vượt qua những định kiến của thời cuộc để tham gia chính quyền cách mạng.
Bằng tấm lòng nhiệt thành yêu nước, thương dân và sự cảm phục tài đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cụ đã đem hết sức lực, tài năng phụng sự Tổ quốc và dân tộc.
Trong những năm tháng khó khăn ác liệt của cách mạng Việt Nam.
Cụ không quản ngại hy sinh, sẵn sàng đảm trách các chức vụ quan trọng.
Trên bất cứ cương vị nào, cụ cũng tận tâm tận lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh trưởng Ban Thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn là dịp để chúng ta tri ân và tưởng nhớ công lao.
Sự cống hiến to lớn của cụ Bùi Bằng Đoàn đối với nhân dân và cách mạng Việt Nam.
Cụ chính là một tấm gương tiêu biểu của một nhân sĩ yêu nước chân chính.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Tinh thần làm việc tận tụy, hy sinh vì nước vì dân, sống khiêm tốn giản dị, không màng danh lợi phú quý của cụ.
Là tấm gương sáng để các đại biểu Quốc hội cùng cán bộ đảng viên và toàn thể nhân dân ta học tập.
Tiếp tục kỳ họp thứ 37, hôm nay dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội họp cho ý kiến về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư trình bày tờ trình.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội trình bày báo cáo thẩm tra.
Dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP lần đầu tiên xây dựng.
Được các đại biểu đánh giá cao về sự chuẩn bị công phu của ban soạn thảo.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng chỉ ra một số hạn chế nhất định.
Đề nghị ban soạn thảo cần có sự chuẩn bị cũng như thẩm tra kỹ lưỡng hơn.
Đồng thời cũng cần có ý kiến góp ý của các bộ ngành liên quan và các địa phương.
Đa số các đại biểu đều nhất trí với sự cần thiết ban hành luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Nội dung chính được các đại biểu tập trung thảo luận là phạm vi điều chỉnh của luật.
Tính khả thi, tính cụ thể cũng như sự thống nhất của luật đối với hệ thống luật pháp có liên quan.
Như luật đầu tư, luật doanh nghiệp, luật đấu thầu, luật đầu tư công, v.v.
Có ý kiến cho rằng Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần chỉ ra được những hạn chế lớn nhất của các hình thức đầu tư.
Hạn chế nào có thể khắc phục.
Ngoài ra, các đại biểu cũng cho ý kiến về tên của dự án luật.
Cụ thể, cần nghiên cứu và đặt tên luật là luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư hay luật đầu tư theo phương thức công tư.
Dự thảo luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP được bố cục thành 11 chương với 102 điều.
Trên cơ sở kế thừa Nghị định số 63/2018 NDCP về PPP, đồng thời bổ sung một số chính sách mới.
Thực hiện luật tiếp công dân cũng như nghị định của chính phủ.
Thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về công tác tiếp công dân đến khiếu nại.
Tố cáo và kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an.
Sáng nay, tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 9 năm 2023.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã nghe người dân trình bày những nội dung khiếu nại.
Phản ánh về những vấn đề vướng mắc gửi đến cơ quan nhà nước nhưng chưa được xử lý.
Hoặc giải quyết còn chưa thỏa đáng, chưa có văn bản trả lời đơn thư của công dân.
Chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã xem xét từng đơn thư.
Tiếp nhận đơn và giao cho thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Có thẩm quyền giải quyết báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền để xem xét giải quyết.
Căn cứ hồ sơ giải quyết vụ việc và kết quả tiếp công dân, Thanh tra Bộ Công an sẽ có văn bản.
Trình lãnh đạo bộ duyệt ký ban hành theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan.
Tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo cũng đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn.
Và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết các ý kiến của công dân.
Cũng trong sáng nay tại Công an thành phố Cần Thơ, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra.
Giám sát thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân năm 2019. Tham dự và chủ trì buổi khai giảng có Thượng tướng.
Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Phát biểu tại buổi khai giảng, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật của Đảng hiện nay.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các học viên cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, chấp hành nội quy, thời gian lên lớp, trao đổi thảo luận.
Nâng cao nhận thức, công tác chuyên môn nghiệp vụ, quy trình công tác kiểm tra, giám sát để áp dụng vào Đảng bộ nơi công tác có chất lượng, hiệu quả.
Ngay sau lễ khai giảng, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành trực tiếp đứng lớp giảng chuyên đề tư duy hệ thống với công tác lãnh đạo quản lý chỉ huy của lực lượng công an nhân dân.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế, áp dụng phục vụ công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân năm 2019 sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 9 năm 2019. Thông qua khóa tập huấn giúp cho cán bộ làm công tác kiểm tra giám sát nâng cao năng lực chuyên môn.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Phú Thọ, Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc Đại hội Khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 môn bóng bàn và taekwondo.
Với sự tham gia của hơn 400 huấn luyện viên, vận động viên đến từ
Đoàn thuộc công an các đơn vị địa phương trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo buổi lễ.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao.
Rèn luyện sức khỏe để nâng cao thể lực, bản lĩnh, ý chí chiến đấu của cán bộ chiến sĩ.
Thể thao Công an Nhân dân đã có nhiều đóng góp quan trọng cho thể thao nước nhà, đạt nhiều huy chương trong các cuộc thi trong nước và quốc tế.
Để hội thao Công an Nhân dân năm 2019 thành công tốt đẹp, đồng chí Thứ trưởng đề nghị ban tổ chức, lực lượng trọng tài, các vận động viên.
Cần quán triệt tinh thần trách nhiệm cao, vô tư, công bằng, khách quan, đoàn kết thi đấu trung thực, cao thượng, chấp hành nghiêm các quy định của ban tổ chức hội thao.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc đã trở thành hoạt động truyền thống thường niên.
Ngày càng phát triển và lan tỏa, thúc đẩy phong trào thể dục thể thao, rèn luyện thân thể, nâng cao bản lĩnh chính trị và sức mạnh của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Ngay sau lễ khai mạc, các vận động viên đã bước vào thi đấu ở môn bóng bàn với tinh thần thể thao đoàn kết, trung thực.
Thưa quý vị và các bạn, với chủ đề Đối tác vinh quang, thống nhất bền vững.
Đây là một sự kiện quan trọng, là cơ hội để lại dấu ấn của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đối với các nước ASEAN và bạn bè quốc.
Tế. Vì vậy, mọi công tác chuẩn bị về nội dung, lễ tân, an ninh, y tế cho hội nghị đã được.
Nước chủ nhà hoàn tất với tinh thần chu đáo, trọng thị.
Xác định đây là sự kiện chính trị ngoại giao quan trọng năm 2019, nên ngay sau khi hội nghị ASEAN Apol lần thứ 38 ở Brunei kết thúc, Bộ Công an Việt Nam đã xây dựng kế hoạch tổ chức nhằm đảm bảo hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39 tại Việt Nam diễn ra thành công tốt đẹp. Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an được lãnh bộ giao là cơ quan đầu mối chủ trì phối hợp với.
asean napol lần thứ ba mươi tám ở brunei kết thúc bộ công an việt nam đã xây dựng kế hoạch tổ chức

bộ công an việt nam đã xây dựng kế hoạch tổ chức nhằm đảm bảo hội nghị asean napol
Mang dấu ấn đậm sắc của Việt Nam và nâng cao vị thế của lực lượng cảnh sát Việt Nam nói riêng.
Cũng như là lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nói chung trên trường quốc tế.
Năm nay, Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch thường niên luân phiên của Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát.
Các nước ASEAN lần thứ 39 và chủ trì đăng cai các hoạt động của hiệp hội, nên Bộ Công an đã chủ động.
Phối hợp với Ban thư ký ASEAN Apol chuẩn bị nội dung chương trình nghị sự cho hội nghị.
Đặc biệt là chuẩn bị những sáng kiến, đóng góp mới của nước chủ nhà nhằm thúc đẩy mối liên kết.
Trong ASEAN Apol, xây dựng lực lượng cảnh sát các nước ASEAN đáp ứng yêu cầu mới.
Về nội dung thì sẽ có ba ban, ban A, ban B, ban C, thì các cái tiểu ban nội dung là do Việt Nam làm trưởng tiểu ban.
Cũng đã thống nhất với ban tổng thư ký ASEAN là nội dung chủ tâm là đánh giá tình công tác hợp tác.
Giữa các nước ASEAN và với các nước quan sát viên, nước đối tác đối thoại.
Chủ yếu tập trung vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa các nước thành viên và hợp tác quốc tế trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng cảnh sát các nước ASEAN. Hội nghị diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9 với hai phiên họp toàn thể và các cuộc họp nhóm.
Các vấn đề hợp tác trong phòng chống tội phạm ma túy, khủng bố, buôn bán vũ khí, mua bán người.
Lừa đảo trên biển, cướp biển, khủng bố, tội phạm tài chính, tội phạm ngân hàng, công nghệ cao.
Sẽ được đưa ra thảo luận. Ngoài ra.
Còn có các hoạt động khác như giao lưu thể thao, chương trình xã hội, tham quan, chiêu đãi.
Vì thế, bên cạnh việc chuẩn bị đầy đủ các điều kiện phục vụ chương trình nghị sự.
Thì mọi công tác tiếp đón lưu trú cũng được chuẩn bị chú đáo tại tất cả các địa điểm diễn ra sự kiện.
Trong đó, vấn đề an ninh được đặt lên hàng đầu.
Các nước cũng đến rất đông, có thể đông nhất từ trước tới nay của tất cả các nước đăng cai.
Vì thế công tác an ninh an toàn phải đảm bảo đưa lên hàng đầu.
Bên ngoài các hội bên lề hội nghị, ngoài các hội nghị chính tại khách sạn.
Thì có các cái thi đấu thể thao giữa các quân thủ.
Giữa các phu nhân và phu quân đi tham quan một số địa danh thắng cảnh của Việt Nam.
Và đặc biệt là đến chào xã giao Thủ tướng Chính phủ.
Nên là ban tiểu ban an ninh hậu cần thì chuẩn bị rất chu đáo, có từng kế hoạch cụ thể.
Dự kiến có hơn 300 đại biểu.
Đến từ 27 quốc gia trong ngoài khu vực và các tổ chức quốc tế tới tham dự.
Vì vậy, công tác tổ chức hội nghị đảm bảo trọng thị theo đúng thông lệ quốc tế và điều kiện thực tế của Việt Nam.
Để hội nghị không chỉ diễn ra thành công.
Mà còn để lại những ấn tượng tốt đẹp về lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Và về đất nước Việt Nam nói chung đối với bạn bè quốc tế.